Năm 2019, quyết tâm chống tham nhũng tiêu cực của Đảng tiếp tục được thể hiện khi hàng loạt cán bộ cấp cao.
Trong đó có cả Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng, nhiều tướng lĩnh bị kỷ luật.
Ngay trong tháng đầu tiên của năm 2019, khi chủ trì phiên họp thứ 15 của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tiếp tục khẳng định quyết tâm chống tham nhũng.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Nhìn lại năm 2019, tham nhũng tiêu cực tiếp tục được kiềm chế, từng bước ngăn chặn và có chiều hướng thuyên giảm.
Góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội, nâng cao uy tín và vị thế của nước ta trên trường quốc tế.
Ngay từ đầu năm 2019, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã truyền đi thông điệp.
Công cuộc phòng chống tham nhũng không được ngơi nghỉ, không được để người dân có suy nghĩ Đảng và nhà nước trùng xuống.
Và thực tế, công tác phòng chống tham nhũng trở thành xu thế, phong trào.
Tham nhũng được ngăn chặn, từng bước được đẩy lùi, để lại dấu ấn tích cực, củng cố thêm niềm tin, góp phần quan trọng xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Trong tháng cuối cùng của năm 2019, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo vì có vi phạm, khuyết điểm trong thời gian giữ cương vị Phó Thủ tướng.
Đã cho một số ý kiến chỉ đạo đối với dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty gang thép Thái Nguyên.
Trước đó vài tháng, Bộ Chính trị đã thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí Vũ Văn Ninh, nguyên Phó Thủ tướng.
Ở cấp bộ trưởng, Ban chấp hành Trung ương Đảng khai trừ Đảng, sau đó cơ quan điều tra khởi tố.
Bắt tạm giam hai cựu ủy viên Trung ương, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn.
Ngoài ra năm 2019, rất nhiều đồng chí ở cấp thứ trưởng, lãnh đạo tỉnh, thành phố bị kỷ luật sau những sai phạm nghiêm trọng.
Năm 2019 tiếp tục được đà của năm 2018, đồng thời có một số kết quả mới nổi bật hơn.
Nên cái tâm trạng mà trong một bộ phận nhân dân nào đó.
Lo rằng là dừng, nghỉ, không làm thì điều đó năm 2019 đã không xảy ra.
Cơ bản tức là chúng ta tiếp tục được cái đà năm 2018 và có những mặt làm tốt hơn, nhuần nhuyễn hơn.
Năm 2020 có nhiều sự kiện lớn của đất nước, đặc biệt Đại hội Đảng bộ các cấp, Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ.
Tịch nước khẳng định, không phải vì đại hội mà chung lại không đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Mà ngược lại càng phải làm, thậm chí làm tốt cái này để phục vụ đại hội.
Chống tham nhũng tốt, công tác nhân sự tốt, đại hội sẽ thành công tốt đẹp.